Kính thưa quý vị, sau hơn một tuần học sinh Hà Nội trở lại trường đã xuất hiện nhiều ca F0 và là giáo viên, học sinh trong trường.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cho rằng các nhà trường cần phản ứng kịp thời, thực hiện theo quy định để đảm bảo hoạt động giáo dục.
Phụ huynh không nên lo ngại khi mà con đi học lây F0 từ bạn mà cho con học trực tuyến.
Theo phản ánh của một số phụ huynh có con học tại quận Cầu Giấy, do lớp con học có F nên gia đình nào có nguyện vọng cho con học online thì đăng ký, ai đi học trực tiếp thì vẫn đến trường.
Do vậy, lo ngại khi con đi học lây F từ bạn, không ít phụ huynh dù mong muốn con được đến trường nhưng vẫn quyết định cho con học trực tuyến.
Cũng có phụ huynh cẩn thận mua kit test nhanh về nhà để kiểm tra cho con trước khi đến lớp.
Hà Nội thực hiện trên nguyên tắc các trường học chỉ khi đảm bảo an toàn mới đón học sinh học trực tiếp.
Không vì một vài ca nhiễm mà đóng cửa toàn bộ trường học.
Trường hợp bất khả kháng, học sinh không thể đến trường học.
Các nhà trường đảm bảo đủ phương tiện, thiết bị dạy học để tổ chức dạy học trực tiếp kết hợp trực tuyến, bảo đảm để học sinh không bị gián đoạn chương trình học tập.
Theo chuyên gia, trẻ đi học trở lại sau thời gian dài ở nhà học trực tuyến, cha mẹ cần trang bị cho con các kỹ năng biết tự bảo vệ mình và xem đây là cơ hội để thích ứng với bối cảnh mới.
Để trẻ đi học được an toàn, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng, nhà trường phải có kế hoạch cụ thể ứng phó với dịch COVID-19, thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K của Bộ Y tế, vệ sinh trường học, có những biện pháp, kế hoạch ứng phó khi có trường hợp F0, học tập trong điều kiện ứng phó linh hoạt, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Nhà trường không nên cho các lớp tiếp xúc với nhau, chỉ nên tương tác với học sinh và cô giáo trong lớp.
Trẻ bị mắc covid mười chín lúc nào chúng ta xử lý lúc đó.
Không nên cho cả trường nghỉ học.
Khi phát hiện học sinh F, giáo viên, phụ huynh cần xác định đúng F, F1 để cho trẻ nghỉ học, không bị gián đoạn.
Các bậc cha mẹ phải chủ động khai báo nếu con có các biểu hiện ho, sốt, khó thở và cho con nghỉ học ở nhà nếu bị ốm hoặc có biểu hiện bệnh đường hô hấp. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga khuyến cáo.
Cũng theo chuyên gia y tế, khái niệm trường học an toàn không phải là zero covid mà phải xây dựng được kịch bản ứng phó, tổ chức được truy vết nhanh.
Khoanh vùng khi phát hiện f trong nhà trường.
Để đảm bảo chống dịch an toàn.
Kính thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết một số địa phương yêu cầu 100% học sinh phải xét nghiệm COVID-19 trước khi đến trường học trực tiếp.
Phần lớn kinh phí do phụ huynh chi trả, gây phản ứng không cần thiết.
theo báo cáo của bộ giáo dục và đào tạo đến ngày mười sáu tháng hai tổng số học sinh học trực tiếp trên cả nước là hai mươi một một mười chín trên hai mươi hai bốn trăm linh chín tám trăm mười bảy

Một 019 trên 22 409 817, tỷ lệ là 93,71%.
Trên 63 tỉnh thành phố đã tổ chức cho toàn bộ trẻ mầm non học trực tiếp.
Tỉnh Nam Định, thành phố Nam Định trẻ mầm non chưa tổ chức.
Chín tỉnh thành phố chưa tổ chức gồm Hậu Giang, Trà Vinh, Hưng Yên, Vĩnh Long, Hà Nội, Phú Yên, Đà Nẵng, An Giang, Tiền Giang.
Một số địa phương yêu cầu 100% học sinh phải xét nghiệm covid mười chín trước khi đến trường học trực tiếp.
Phần lớn kinh phí do phụ huynh chi trả, gây phản ứng không cần thiết.
Một số huyện tại Thanh Hóa, Bà Rịa Vũng Tàu.
Các chuyên gia y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Y tế chỉ khuyến cáo xét nghiệm đối với các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh và có yếu tố dịch tễ.
Không cần xét nghiệm 100% học sinh, đặc biệt không cần thiết xét nghiệm với trẻ em mầm non.
Việc ra soát, phân loại học sinh để củng cố, bổ sung kiến thức khi học sinh trở lại trường gây khó khăn cho các trường trong việc bố trí sở dạy, có thể phát sinh kinh phí.
Bên cạnh đó, việc thiếu giáo viên, đặc biệt ở cấp mầm non và tiểu học, tạo áp lực rất lớn cho các cơ sở giáo dục trong việc triển khai dạy trực tiếp.
Việc tổ chức bán chú và học hai buổi còn rất khác nhau ở nhiều địa phương, gây bức xúc cho phụ huynh và xã hội trong việc sắp xếp thời gian đưa đón con.
Để học sinh trở lại trường học an toàn, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị chính phủ chỉ đạo các địa phương xây dựng kế hoạch nhất quán việc đưa trẻ em mầm non, học sinh đến trường đảm bảo an toàn.
Quan tâm, đầu tư kinh phí và nhân lực y tế cơ sở cho các trường học trên địa bàn để đảm bảo công tác phòng chống dịch khi tổ chức các hoạt động giáo dục trực tiếp.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đề nghị Bộ Y tế thực hiện nhiều nội dung quan trọng như xem xét, điều chỉnh quy định về thời gian cách ly y tế và số lần xét nghiệm cho trường hợp F1.
Ban hành hướng dẫn và thống nhất với các địa phương về việc test sàng lọc học sinh khi tới lớp, test thường xuyên, định kỳ, cụ thể đối tượng nào cần test.
Đẩy mạnh việc tập huấn, hướng dẫn các địa phương trong việc điều trị, thuốc chữa bệnh cho trẻ em bị F nhằm tạo sự an tâm cho phụ huynh, đồng thuận trong dư luận xã hội.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đề nghị Bộ Y tế thống kê và thông tin toàn bộ số trẻ em mắc F0 từ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán tới nay, số mắc trong cộng đồng và số mắc do đi học, số chuyển nặng và số tử vong để phục vụ công tác truyền thông, tạo sự an tâm, đồng thuận trong xã hội, giải tỏa tâm lý lo lắng của phụ huynh trước hiện tượng nhiều học sinh đi học mắc F0 khi đi học trực tiếp trở lại.
Kính thưa quý vị, từ đầu mùa dịch đến nay, tỷ lệ mắc COVID-19 ở trẻ dưới 18 tuổi của nước ta là
Tuy nhiên, hầu hết các trẻ mắc COVID-19 đều không có những triệu chứng quá nghiêm trọng khi nhiễm, nhưng một số ít trẻ khi khỏi bệnh vẫn có nguy cơ phải gánh chịu di chứng hậu COVID-19 từ nhẹ đến nặng.
Các bác sĩ khuyến cáo các bậc cha mẹ tuyệt đối không nên chủ quan.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương đã ghi nhận những trẻ đến khám hậu covid mười chín.
Dễ gặp là những em bé đã khỏi Covid-19 nhưng tình trạng ho vẫn dai dẳng.
Lo lắng nên bố mẹ các.
Bé quyết định đưa con đi kiểm tra sức khỏe hậu covid mười chín.
Theo các bác sĩ, phần lớn trẻ em đến khám hậu COVID-19 đều có những biểu hiện như mệt mỏi, khó thở, ho kéo dài.
Với những trường hợp này, bác sĩ cho biết có thể tự theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, một vài trường hợp khác lại không được may mắn như vậy và phải đưa đến bệnh viện ngay lập tức.
Hiện tại, bệnh viện mới tiếp nhận và đang điều trị cho một cháu bé mắc covid mười chín thể nhẹ, không triệu chứng, khỏi bệnh được 2 tuần.
Thì có những biểu hiện như là đau họng, sốt cao liên tục.
Sau đó bé được chuyển vào Bệnh viện Nhi Trung ương trong tình trạng suy đa tạng, nhiễm trùng huyết.
Được các bác sĩ chuẩn đoán mắc hội chứng MISC, viêm đa hệ thống, một trong những biến chứng nặng hiếm gặp sau khi trẻ nhiễm COVID-19.
Theo ghi nhận từ giáp Tết đến nay, tại Bệnh viện Nhi Trung ương có khoảng 10 trẻ có tình trạng tương tự nhập viện.
Tỷ lệ trẻ mắc hội chứng MISC chỉ là 2 trên 100.000, nhưng hậu quả mà hội chứng này gây ra rất nặng nề.
Đây là nguyên nhân chính gây tử vong sau khi mắc covid mười chín ở trẻ nhỏ.
Từ thực tế trên, các bác sĩ khuyến cáo với trẻ đã từng mắc covid mười chín, các gia đình không được chủ quan sau khi trẻ âm tính từ 2 đến 6 tuần.
Nếu có biểu hiện như sốt cao trở lại, phát ban, phù nề, rối loạn tiêu hóa, da tái, nhịp tim nhanh, cần cho trẻ đi khám và điều trị kịp thời.